Chủ tịch nước Trần Đại Quang và tổ đại biểu Quốc hội khóa 14, đơn vị số 1 thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp xúc với cử tri quận 1, quận 3 và quận 4.
Các ý kiến cử tri bày tỏ hoan nghênh và đánh giá rất cao những kết quả đạt được của kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Đã bàn và giải quyết được nhiều vấn đề lớn của đất nước như vấn đề về nợ công, phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Vệ sinh an toàn thực phẩm, ô nhiễm môi trường nước, bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Đồng thời, cử tri Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có nhiều ý kiến đề xuất với Đảng, Nhà nước, Quốc hội tập trung và giải quyết nhanh những vấn đề mà toàn xã hội đang quan tâm.
Tiếp xúc cử tri ngày hôm nay á, thì đối với vấn đề quan tâm hiện nay của người dân chúng tôi là cái chống tham nhũng. Tôi muốn là làm sao mà để cho nó rõ minh bạch, người dân chúng ta là cần minh bạch thì người ta coi như là tin tưởng vào Đảng mà mình mới minh bạch như thế á, thì là có nói gì thì dân cũng nghe theo. Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đánh giá rất cao những ý kiến tâm huyết của các cử tri.
Đồng thời đối với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí, Chủ tịch nước bày tỏ và đồng tình với nhiều ý kiến của cử tri.
Kết quả đạt được trong công tác phòng chống tham nhũng lãng phí đã đạt những kết quả nhất định.
Nhưng chưa đáp ứng được sự mong mỏi, yêu cầu đề ra và cần tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa.

kết quả đạt được sự mong mỏi yêu cầu đề ra và cần tiếp tục đề mạnh hơn nữa